Những cơn mưa rông tại các tỉnh thành miền Bắc sẽ tiếp tục trong hôm nay.
Cũng như là 2 đến 3 hôm tới.
Tập trung về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Tuy nhiên trong ngày sẽ có những khoảng thời gian gián đoạn mưa.
Và sẽ có nắng lên trong ngày.
Nền nhiệt độ trong 3 ngày tới tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Chưa có nhiều thay đổi.
Cao nhất phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ duy trì mưa rông trong thời gian tới.
Với thời gian mưa tập trung về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời hưởng nắng.
Thời tiết khá oi nóng vào thời điểm buổi trưa và đầu giờ chiều.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Đợt mưa rông diện rộng tại các tỉnh miền Bắc.
Được dự báo là sẽ còn kéo dài.
Tới ngày 12 và ngày 13 tháng 6.
Lui xuống các tỉnh thành Trung Bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10.
Ban ngày có mưa rào nhẹ và rông vài nơi.
Ngày có nắng gián đoạn.
Cuối ngày thì có xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Riêng tại khu vực Thanh Hóa.
Đến phần phía.
Bắc của Nghệ An thì có mưa rông với lượng khá hơn.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực này.
Ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa rông chủ yếu xảy ra.
Vào lúc chiều tối và tối.
Cục bộ sẽ có nơi xuất hiện mưa to.
Riêng hai tỉnh là Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì cường độ mưa được nhận định.
Là sẽ mạnh hơn các nơi khác ở miền Trung.
Về nhiệt độ cao nhất.
Ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mưa nhiều.
Vào thời điểm chiều và tối.
Cục bộ có mưa to và có thể xuất hiện mưa rông mạnh.
Tiêm ẩn nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh.
Ngày có nắng nhẹ với nhiệt độ không quá mức.
Là 30 độ.
Thời tiết mát mẻ.
Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là ngày nắng.
Chiều tối có mưa nhiều nơi.
Cục bộ có mưa to và rông mạnh.
Mưa sẽ tăng cường trong ngày mùng 9 và ngày mùng 10.
Khiến cho nhiệt độ giảm nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trên khu vực 3 ngày tới.
Phổ biến không vượt qua mức là